Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Tiếp xúc với cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tại xã Mai Thủy, huyện Lệ Thủy và xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri kiến nghị nhà nước cần ưu tiên nguồn vốn để tiếp tục thực hiện các công trình còn dang dở.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất, giải quyết dứt điểm chế độ, chính sách cho người có công.
Vấn đề bố trí việc làm cho con em đồng bào dân tộc thiểu số, học hệ cử tuyển, đầu tư, sửa chữa hệ thống giao thông nông thôn sau mùa mưa lũ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao các ý kiến tâm huyết, có trách nhiệm của cử tri.
Đồng thời trực tiếp giải đáp những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị lãnh đạo các địa phương, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình xem xét.
Giải quyết các vấn đề cử tri phản ánh thuộc thẩm quyền của địa phương.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình tặng 20 xe đạp cho 20 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn của các xã Mai Thủy và Gia Ninh.